Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo.
Nguyễn Thị Bích Diễm, chú tại tỉnh An Giang, Mai Vinh Hậu, chú tại thành phố Cần Thơ, Huỳnh Văn Tùng, chú tại Campuchia.
Lê Đăng Huy và Nguyễn Đỗ Thanh Thanh, vợ của Huy, cùng chú tại tp hcm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, sau khi Diễm nhận vận chuyển 32 bọc ma túy cho một người đàn ông từ Campuchia về Việt Nam.
Để giao lại cho vợ chồng Huy và một đối tượng khác tại tp hcm. Diễm thuê Hậu, Tùng cùng vận chuyển.
Và hứa trả công cho mỗi người 200 đô la Mỹ.
Dạng sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020, Diễm, Hậu, Tùng mang theo số ma túy có tổng trọng lượng gần 34 kg về Việt Nam.
Thì cả ba bị bắt giữ.
Qua điều tra khai thác, chiều cùng ngày, lực lượng biên phòng An Giang bắt giữ Huy và Thanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy, tiếp tục thu giữ trên 900 gram ma túy các loại.
Diễm khai trước đó.
Đã ba lần vận chuyển thuê ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh giao cho Thanh và nhiều người khác.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.